Cũng là nội dung chính trong bài viết tập trung kiểm soát chất lượng không khí tại các đô thị trên báo Nhân dân. Nhiều chuyên gia cho rằng cần có sự chung tay của các bộ ngành địa phương, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cần phối hợp với Bộ Công Thương ra soát các loại hình sản xuất công nghiệp phát sinh nhiều khí thải.
Nguy cơ gây ô nhiễm môi trường, bảo đảm không đánh đổi môi trường để phát triển kinh tế.
Bộ Giao thông Vận tải ban hành quy chuẩn, tiêu chuẩn khí thải đối với xe mô tô, xe máy.
Để kiểm soát khí thải từ loại hình phương tiện chiếm tỷ trọng lớn trong hoạt động giao thông.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án đường sắt đô thị đi trên địa bàn thành phố.
Để sớm đưa các loại hình giao thông công cộng vào vận hành, giảm phương tiện giao thông cá nhân vào khí thải giao thông.
Năm nay, Tết cổ truyền cách Tết Dương lịch chưa đến một tháng nên hoạt động mua sắm hàng hóa sôi nổi.
Ngay từ đầu tháng 1 năm 2020, Bộ Công Thương dự báo sức mua sẽ tăng từ 10 đến 15% so với năm trước.
Giá các mặt hàng thiết yếu tăng từ 7 đến 10%, riêng thịt lợn dự kiến có thể tăng từ 10 đến.
So với ngày thường.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương, sản phẩm được ưa chuộng là các loại thực phẩm chất lượng cao.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, bảo đảm an toàn. Nhu cầu mua sắm của người dân sẽ tập trung cao điểm.
Vào tuần từ 16 đến 23 tháng 1, tức ngày 22 đến 29 tháng Chạp. Nhằm bình ổn giá cả thị trường, Bộ Tài chính sẽ tăng cường.
Công tác quản lý, điều hành và bình ổn giá cả thị trường trong thời điểm trước, trong và sau Tết.
Để chủ động kiểm soát ổn định thị trường giá cả, không để xảy ra các biến động bất thường.
Ảnh hưởng đến đời sống kinh tế xã hội.
Vụ sập trần King Night Club là một người tử vong và 6 người bị thương. Điều tra việc côn đồ đe dọa.
Phóng viên tác nghiệp là thông tin trên báo Thanh Niên.
Trước đó khoảng 16 h 30 phút ngày 3 tháng 1, khi các nhân viên King Night Club và công nhân đang dọn vệ sinh.
Hoàn thiện những chi tiết nội thất thì bất ngờ toàn bộ trần nhà sập xuống đè lên nhiều người.
Sau nhiều giờ, lực lượng chức năng đã tiếp cận đưa được 6 người ra ngoài đi cấp cứu tại bệnh viện Bà Rịa.
Riêng một nạn nhân bị tử vong nằm kẹt trong đống đổ nát, đến 21 giờ cùng ngày mới được đưa ra ngoài.
Khi vụ việc xảy ra, phóng viên tới tác nghiệp tại hiện trường bên ngoài.
Thì bị một nhóm người ngăn cản và có lời lẽ đe dọa hành hung.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 6 báo Thanh Niên.